các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghiệm cao để cho kết quả chính xác. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà, trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Nhi Trung ương cũng cho biết.
Hiện nay có nhiều cha mẹ chia sẻ về việc con phải đi khám bệnh vì nôn và đau bụng.
Trong khi đó có rất nhiều nguyên nhân gây đau bụng và nôn ở trẻ em.
Tùy theo từng nhóm nguyên nhân khác nhau mà tình trạng của trẻ có thể diễn biến cấp tính trong vài ngày.
Hoặc kéo dài nhiều tuần đến nhiều tháng.
Đau bụng và nôn cấp tính nhiều khi là các dấu hiệu chỉ điểm của nhiều bệnh nguy hiểm.
Cần phải được can thiệp khẩn cấp.
Do đó, chuyên gia tiêu hóa khuyên khi trẻ đau bụng và nôn nhiều hoặc kéo dài.
Cha mẹ cần cho trẻ đi khám tại các cơ sở nhi khoa hoặc chuyên khoa tiêu hóa.
Nhi khoa để được các bác sĩ thăm khám, chỉ định xét nghiệm xác định nguyên nhân.
và điều trị kịp thời tránh các biến chứng do tình trạng bệnh kéo dài.
Bác sĩ Huyền thông tin, theo các báo cáo số liệu trên thế giới thì có thể nói.
Viêm gan bí ẩn là bệnh nguy hiểm, tỷ lệ bệnh nặng nhiều mặc dù số ca mắc chưa bùng phát.
Trên diện rộng, hiện có đến 10% trẻ phải ghép gan, nhiều trẻ nặng và tử vong.
Do đó cần đặc biệt lưu ý.
Theo các chuyên gia cho rằng, vấn đề ghép gan ở nước ngoài khá dễ dàng.
Nhưng ở Việt Nam vẫn đang là thách thức và hơn nữa không phải lúc nào cũng có đủ gan để ghép.
Vì vậy, nếu bệnh viêm gan bí ẩn xuất hiện ở Việt Nam thì cũng rất lo ngại và đáng cảnh báo.
Hiện Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu.
Vẫn đang tiến hành các cuộc điều tra để xác định chính xác căn nguyên.
Tuy nhiên, các trường hợp mắc viêm gan bí ẩn xảy ra tại những nơi lưu hành cao virus adeno.
với các biểu hiện đau bụng, tiêu chảy, nôn mửa và men gan tăng cao rõ rệt.
Đa số các trường hợp được báo cáo đều không bị sốt và không phát hiện nhiễm các loại virus phổ biến.
Gây viêm gan virus cấp tính, virus viêm gan A, B, C, D và E.
Trước một số luồng thông tin cho rằng viêm gan cấp tính bí ẩn ở trẻ em có thể do lây từ chó cảnh.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm Nguyễn.
Nguyên Huyền nói, điều này cũng có khả năng vì đây là tác nhân gây bệnh đường tiêu hóa.
Tiếp xúc với chó có thể là lây mầm bệnh từ chó sang người.
Do đó, theo bác sĩ Huyền, vấn đề cần lưu tâm hiện nay là hướng dẫn trẻ giữ vệ sinh sạch sẽ.
Nhất là thời điểm mùa hè đã đến, khi mà các dịch bệnh lây qua đường tiêu hóa có thể phát triển.
Nếu trong gia đình có nuôi chó mèo thì nên tẩy dung cho các loài này định kỳ, vệ sinh sạch sẽ cho vật nuôi.
Như bác sĩ Huyền đã thông tin, việc cảnh giác để phòng bệnh là cần thiết.
Tuy nhiên, cũng nên tránh những lo lắng quá mức dẫn đến hoảng loạn.
Thay vào đó, phụ huynh nên hướng dẫn trẻ những cách phòng tránh phù hợp.